Những ngày qua thì mây mù giảm dần, nắng lên và gió thổi từ cấp 2 đến cấp 3.
Khiến bụi có thể khuếch tán nên là chất lượng không khí tại thành phố đã tốt dần lên.
Theo các hệ thống đo chỉ số chất lượng không khí như là Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Cổng thông tin quan trắc môi trường của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Trang thông tin điện tử và nền tảng ứng dụng PAM Air AirVisual.
Chất lượng không khí tại Hà Nội hiện ở mức chấp nhận được.
Tuy vậy, đối với những người nhạy cảm như là người già, trẻ em, người mắc các bệnh hô hấp tim mạch.
Vẫn có thể chịu những tác động nhất định tới sức khỏe.